Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức khai trương đường bay Đài Bắc Đà Nẵng.
Và đón những vị khách châu Á đến với thành phố Đà Nẵng trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Chuyến bay hạ cánh an toàn tại sân bay quốc tế Đà Nẵng lúc 9 giờ 50 phút vào sáng nay với gần 200 hành khách.
Máy bay có 188 chỗ ngồi, được biết chủ nhân khai thác đường bay này là một hãng hàng không của Đài Loan.
Hiện nay hãng bay đã chính thức mở bán vé và gói du lịch tại văn phòng Đà Nẵng.
Trong năm 2020 và các năm tiếp theo, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tăng cường công tác xúc tiến.
Quảng bá và mở các đường bay tới từ các nước ASEAN cũng như các thị trường Úc, Nga, Ấn Độ và Nhật Bản.
Theo đó, số lượng chuyến bay, đường bay và tổng sản lượng khách qua các cảng dự kiến có thể tiếp tục tăng cao.